Chào mừng Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam 23 tháng 11 và tuyên truyền quảng bá về đất nước, con người, di sản văn hóa Việt Nam.
Vào tối ngày 19 tháng 11, triển lãm du lịch qua các miền di sản văn hóa Việt Nam năm 2020 đã chính thức khai mạc.
Tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam với rất nhiều nội dung hoạt động phong phú, hấp dẫn.
Triển lãm giới thiệu về tiềm năng du lịch Việt Nam với các chủ đề về ẩm thực, biển đảo, danh lam thắng cảnh.
Di sản văn hóa, sinh hoạt đời thường, du lịch khám phá, làng nghề truyền thống, trưng bày ảnh các lễ hội tiêu biểu của Việt Nam.
Được giới thiệu theo nhóm các dân tộc, các vùng miền văn hóa của đất nước.
Ngoài ra còn có triển lãm ảnh thiên nhiên Việt Nam sẽ trưng bày hình ảnh tiêu biểu về rừng tự nhiên, hang động, thực vật, động vật.
Chương trình lần này sẽ giúp khách tham quan hiểu hơn về đất nước, con người Việt Nam, những yếu tố đã góp phần đưa Việt Nam.
Trở thành một trong những quốc gia có tốc độ tăng trưởng cao về du lịch trong những năm qua.
Triển lãm sẽ diễn ra đến hết ngày 23 tháng 11 năm 2020, cùng nhiều chương trình tọa đàm và giao lưu văn hóa nghệ thuật hấp dẫn bên lề.
Hứa hẹn sẽ là điểm đến cuối tuần nhiều thú vị cho du khách tham quan.